Duy trì hoạt động để nhanh chóng xử lý, kiểm soát các ổ dịch, không để lây lan diện rộng, tỉnh Hà Nam tập trung thực hiện xét nghiệm diện rộng theo địa bàn. Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.